Duy trì tổ chức hàng năm, hội nghị chuyên đề về hợp tác bảo vệ an ninh, cảnh sát hai bộ được luân phiên tổ chức.